Bệnh viện Trung ương Huế đã công bố khỏi bệnh đối với 6 bệnh nhân mắc COVID-19 quê ở Đà Nẵng và Quảng Nam.
Đây là các bệnh nhân mắc bệnh lý nền rất nặng nên việc điều trị đã gặp rất nhiều khó khăn.
Trong 6 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh COVID-19, có 5 người tạm thời phải ở lại để lọc máu định kỳ.
Vì những bệnh nền nặng như suy thận mạn, suy tim, tăng huyết áp.
Đó là các bệnh nhân 476 âm tính 8 lần, bệnh nhân 507 âm tính 6 lần, bệnh nhân 452 âm tính 4 lần.
Và hai bệnh nhân 481 và bệnh nhân 483 âm tính ba lần.
Riêng trường hợp thứ 6 là bệnh nhân 523, 62 tuổi, đã xét nghiệm âm tính lần thứ 6 với SARS-CoV-2 được ra viện về nhà.
Hiện sức khỏe bệnh nhân đã ổn định, không ho, sốt.
Sau quá trình điều trị thì bệnh nhân ổn định ra viện.
Bệnh nhân được điều trị Covid và điều trị.
Cái bệnh nền cũng như là theo dõi và kiểm tra sức khỏe cũng như là dinh dưỡng trong một cái điều kiện hết sức là nghiêm ngặt. Bệnh viện Trung ương Huế đang liên hệ với các bệnh viện ở Đà Nẵng.
Để chuyển số bệnh nhân đã điều trị khỏi COVID-19 để các bệnh viện Đà Nẵng tiếp tục chạy thận, điều trị bệnh nền.
Bệnh viện Trung ương Huế sẽ tiếp tục điều trị covid mười chín cho các ca còn lại.
Bởi đây là các ca rất nặng, nhiều bệnh nền và thường xuyên thở máy.
Trong một thời gian ngắn nữa thì những bệnh nhân này sẽ có thể là chấm dứt cái liệu trình điều trị. Riêng cái bệnh nhân thở máy thì cũng đang còn rất là nặng và bệnh viện đang trong cái quá trình theo dõi nghiêm ngặt để can thiệp nếu cần thiết. Trong đợt dịch bệnh COVID-19 quay trở lại.
Bệnh viện Trung ương Huế đã phải chuyển một phần bệnh nhân từ cơ sở 2 vào điều trị ở cơ sở 1.
Để mở rộng diện tích, phân luồng điều trị cho bệnh nhân COVID-19 tại cơ sở 2 ở huyện Phong Điền.
Đồng thời đã huy động gần 200 cán bộ, bác sĩ và phương tiện để thành lập đơn vị chạy thận, ứng trực 24.
để hỗ trợ điều trị bệnh nhân
24 giờ để hỗ trợ điều trị bệnh nhân covid mười chín từ Đà Nẵng chuyển ra.